Đại diện Vietnam Airlines cho biết, hãng này vừa thực hiện vận chuyển miễn phí hàng hóa hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19 của Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trên chuyến bay VN268, hành trình từ Thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội ngày 19 tháng
Thời gian qua, Vietnam Airlines đã vận chuyển miễn cước hơn 3 tấn đồ bảo hộ và khẩu trang y tế của Bệnh viện Chợ Rẫy từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội, 10 máy thở do quỹ Temasek viện trợ từ Singapore về Việt Nam, các trang thiết bị y tế do Chính phủ và nhân dân Việt Nam viện trợ Chính phủ và nhân dân Lào, vận chuyển trang thiết bị y tế do Chính phủ, nhân dân Việt Nam viện trợ các nước châu Âu.
Trong thời gian tới, Vietnam Airlines sẽ tiếp tục thực hiện các chuyến bay vận chuyển hàng để chung tay phòng chống dịch COVID-19.